Ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh Đồng Nai cho biết, qua tổng hợp từ 1.300 doanh nghiệp đang hoạt động trong 31 khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Có khoảng 70% người lao động trong các doanh nghiệp đã bắt đầu trở lại làm việc từ sáng 21 tháng 2 sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Mậu Tuất.
Theo Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Đồng Nai, nhiều doanh nghiệp ở các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh vẫn tổ chức sản xuất trong dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018 vừa qua nhằm sản xuất cho kịp đơn hàng.
Các nhà máy này chủ yếu của doanh nghiệp vốn đầu tư nước ngoài. Công nhân làm việc trong các ngày nghỉ Tết được hưởng 300% tiền lương.
Về tình hình người lao động trở lại làm việc sau kỳ nghỉ Tết, lãnh đạo Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Đồng Nai cho rằng.
Trong những năm trở lại đây, công nhân quay lại làm việc chiếm tỷ lệ cao do công việc thu nhập ổn định, chính sách đãi ngộ cho người lao động của chủ doanh nghiệp được cải thiện.
Nhiều doanh nghiệp ngoài thưởng Tết hơn một tháng lương còn hỗ trợ thuê xe tổ chức đưa công nhân về quê đón Tết ở các tỉnh phía Bắc, miền Trung và đón trở lại nhà máy làm việc miễn phí.